Tại nhà hát Âu Cơ, nhân kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, 30 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân.
Đêm nhạc với chủ đề Dưới lá quân kỳ đã được tổ chức nhằm tôn vinh đại tá nhạc sĩ Doãn Nho.
Trong đêm nhạc dưới lá quân kỳ, khán giả được lắng nghe các tác phẩm khí nhạc được giới chuyên môn đánh giá cao.
Như Tháng Tám lịch sử, Khúc tưởng niệm, Chiến thắng và các ca khúc thanh nhạc gắn liền với tên tuổi nhạc sĩ Doãn Nho.
Như Chiếc khăn piêu, Người con gái sông La, Tiến bước dưới quân kỳ.
Đây được xem là một đêm nhạc đỉnh cao với những ca khúc về quân đội.
Ở đó khán giả được thấy tình yêu đôi lứa đan cài trong tình yêu quê hương đất nước.
Đêm nhạc dưới lá quân kỳ có sự góp mặt của các nghệ sĩ nổi tiếng như nghệ sĩ nhân dân Quang Thọ.
Nghệ sĩ nhân dân Quang Huy, nghệ sĩ ưu tú Dương Minh Đức, đại tá nhạc sĩ Doãn Nho.
Đã có nhiều tác phẩm gắn liền với những sự kiện trọng đại của đất nước.
Với những đóng góp của mình, ông đã nhận được nhiều giải thưởng.
Trong đó phải kể đến giải thưởng Hồ Chí Minh năm hai nghìn.